Thông tin liên quan đến vụ 152 du khách Việt mất tích ở Đài Loan.
Trong cuộc họp liên ngành du lịch công an kéo dài đến tối qua, Sở Du lịch Hà Nội cho biết.
Ngoài hai doanh nghiệp tại Hà Nội liên quan tới vụ việc là Golden Travel và Trainbright.
Thì còn một cá nhân khác cần phải xác minh.
Văn phòng Kinh tế và Văn hóa Việt Nam tại Đài Bắc cho biết tính tới chiều qua.
Đã có 11 trong tổng số 152 du khách Việt Nam được cho là mất tích tại Đài Loan, Trung Quốc.
Bị cơ quan chức năng Đài Loan tạm giữ để phục vụ công tác điều tra.
Hiện tại, cơ quan chức năng Đài Loan Trung Quốc tiếp tục tìm kiếm số người Việt còn lại.
Dựa vào việc tìm kiếm những chiếc xe chở họ rời khách sạn.
Bộ Ngoại giao, Bộ Công an, Tổng cục Du lịch và các cơ quan liên quan của Việt Nam.
Đang phối hợp với các cơ quan chức năng Đài Loan, Trung Quốc điều tra.